Liên quan đến vụ hỏa hoạn tại Đồng Nai khiến 4 người trong một gia đình tử vong vào rạng sáng ngày hôm nay.
Theo điều tra ban đầu của cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai.
Nguyên nhân vụ hỏa hoạn có thể do chập điện trong khi chạy thử điều hòa nhiệt độ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai cho biết khi xảy ra vụ hỏa hoạn tại căn nhà số 71/5 khu phố 6. Có người đang cứu cứu trong không?
Phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai có nhiều người đang ngủ.
Do đó khi lửa bùng lên, mọi người đã hoảng loạn và không tìm được lối thoát.
Căn nhà bị cháy cũng là cơ sở sửa chữa điện lạnh chứa nhiều thiết bị dễ cháy nổ và chỉ có một cửa thoát hiểm duy nhất.
Do đó, vụ hỏa hoạn đã gây thiệt hại lớn về người.
Đến chiều nay, sức khỏe anh Trần Trọng Hưng và con gái Trần Ngọc Phương Hy 1 tuổi.
Là hai trong số 6 thành viên của gia đình may mắn thoát chết đã dần bình phục.
Bốn người xấu số còn lại tử vong do ngạt khói gồm bà Đoàn Thị Liên, 59 tuổi.
Chị Nguyễn Thị Ngọc Hoa, 27 tuổi, vợ anh Hưng, cháu Trần Long Phương Hạ, 4 tuổi, con gái anh Hưng và cháu Võ Ca, 5 tuổi, cháu ngoại bà Liên.